Ở địa phương đơn vị mình, chủ động triển khai kịp thời các biện pháp tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Nhằm hạn chế thấp nhất các thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục với thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây các nhà khoa học Trung Quốc tuyên bố.
Họ đã phân lập một kháng thể có thể vô hiệu hóa.
Tất cả các biến thể của virus SARS-CoV-2 một cách hiệu quả.
Trong một nghiên cứu được xuất bản ngày 30 tháng 11, các nhà khoa học Trung Quốc đến từ Đại học Tôn Trung Sơn, Quảng Châu.
Và trường Đại học Chiết Giang Hàng Châu nói rằng họ có thể có thuốc chữa bách bệnh đối với đại dịch COVID-19.
Theo các nhà khoa học này, kháng thể đơn dòng 35B5 được xem xét ở cả thí nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Hoặc ống nghiệm lẫn trên cơ thể sống để vô hiệu hóa virus SARS-CoV-2 gốc không có đột biến.
Cũng như các biến thể đáng lo ngại. Thử nghiệm trên cơ thể sống được tiến hành trên chuột nhân hóa.
Các nhà khoa học Trung Quốc lưu ý kháng thể 35B5 có hiệu quả đối với biến thể Delta vốn sở hữu rất nhiều đột biến.
Biến thể này gây ra những đợt bùng phát COVID-19 chết người trên khắp thế giới kể từ khi xuất hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ vào đầu năm nay.
Nói một cách dễ hiểu, kháng thể 35B5 nhắm mục tiêu vào phần duy nhất của virus SARS-CoV-2 không thay đổi trong quá trình đột biến.
Như vậy, nó có hiệu quả đối với tất cả biến thể của virus SARS-CoV-2, qua đó góp phần chế tạo vaccine phòng COVID-19.
Có tác dụng tổng quát trong tương lai.
Đáng chú ý, một phần kháng nguyên bị kháng thể 35B5 nhắm mục tiêu cũng được tìm thấy trên biến thể Omicron.
Nghiên cứu trên được đánh giá là đặc biệt có giá trị trong bối cảnh biến thể Omicron gây lo ngại vì chứa nhiều đột biến hơn biến thể Delta.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Covid ngày hôm nay của chúng tôi.
Xin được kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe.
Đặc biệt, quý vị cần phải chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình của chúng tôi.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.